Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt chúc Tết Thường trực Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động cơ quan văn phòng Quốc hội. Cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và các Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng thấy rằng một năm qua, tất cả mọi người ở từng cương vị công tác đều đã cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Đồng thời nhấn mạnh, theo thông lệ, buổi gặp mặt cuối năm và chúc mừng năm mới là dịp để cùng gặp gỡ, gần gũi, yêu thương nhau hơn, nhìn lại một năm với những kết quả đạt được cũng như những mặt còn hạn chế để chuẩn bị bước vào năm mới tràn đầy niềm tin, hy vọng.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị các cơ quan của Quốc hội trước khi nghỉ Tết bảo đảm thực hiện nghiêm thông báo của Văn phòng Quốc hội.
Sau Tết, bắt tay ngay vào công việc, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán, các cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội thực hiện nghiêm quy định của luật cán bộ, công chức, luật viên chức.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội chúc cán bộ, công chức, viên chức, người lao động sang năm mới đạt nhiều thành công, cùng đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ nhau trong công việc cũng như trong cuộc sống, cùng nhau hướng đến phục vụ cho nhân dân ta, cho đất nước ta ngày càng giàu đẹp hơn.